Thanh thành lập đã có hành vi giúp sức cho Nguyễn Văn Dương và đồng bọn tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng.
Thông qua việc cung cấp các cổng trung gian thanh toán qua thẻ cào, kết nối cổng thanh toán với công ty CNC.
Để vận hành, đối soát cho game bạc rigvip.
Trong buổi chiều, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi các bị cáo trong nhóm các công ty như công ty AHHA.
Công ty An Thịnh, công ty Mai Tuấn Hương đã bán hóa đơn cho công ty GTS để làm rõ hành vi mua bán trái phép.
Hóa đơn giá trị gia tăng của Lê Thị Lan Thành.
Tiếp đó, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi nhóm đối tượng phạm tội thuộc công ty ODS, công ty Nam Việt.
Về hành vi giúp sức cho Phan Xảo Nam thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và hợp thức hóa số tiền do phạm tội mà có.
Phan Xào Nam đã liên hệ với công ty ODS để hợp thức doanh thu từ việc tổ chức đánh bạc của công ty Nam Việt.
Công ty VTC Online ở giai đoạn rigvip, xử lý giảm thuế thu nhập doanh nghiệp bằng cách mua hóa đơn đầu vào.
Ký hợp đồng nâng khống số lượng thuê máy chủ và đường truyền, bán hóa đơn khống cho công ty Nam Việt và công ty VTC Online.
Sau khi bên công ty ODS xuất hóa đơn giá trị gia tăng và có giấy đề nghị thanh toán, Phan Xào Nam chỉ đạo chuyển tiền vào tài khoản của công ty ODS.
Công ty ODS chỉ đạo nhân viên rút tiền từ tài khoản của công ty ODS nộp vào tài khoản cá nhân của nhân viên kiểm soát kế toán của công ty Nam Việt.
Để chi theo chỉ đạo của Phan Xào Nam.
Sau gần 2 ngày tích cực xác minh điều tra, đêm qua, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Trà Vinh đã bắt được 4 đối tượng gây ra vụ án giết người, cướp tài sản xảy ra ở ấp Sâm Bua, xã Lương Hòa, huyện Châu Thành.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trương Tuấn Kiệt 19 tuổi, Lê Tuấn Kiệt 18 tuổi, Nguyễn Thanh Tùng 22 tuổi đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Phan Thị Dạ Thi 20 tuổi trú tại tỉnh Bình Thuận.
Các đối tượng khai nhận do hết tiền tiêu xài cá nhân và có quen biết với anh Trần Công Hoàng.
Tạm trú tại ấp Sâm Bua, xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Nên đã nảy sinh ý định giết người và cướp tài sản.
Sau khi bàn nhau và thống nhất kế hoạch, vào đêm ngày 13 rạng sáng ngày 14 tháng 11, Lê Tuấn Kiệt và Dạ Thi đón xe về thành phố Hồ Chí Minh.
Trương Tuấn Kiệt và Tùng ở lại để thực hiện hành vi phạm tội.
Đêm cùng ngày, Tùng và Trương Tuấn Kiệt đến nhà anh Hoàng xin ngủ lại.
Lợi dụng lúc anh Hoàng mất cảnh giác, Kiệt đã lấy gối đè lên vùng đầu.
Tùng lấy con dao thủ sẵn đâm nhiều nhát vào người anh Hoàng.
Bị đâm, anh Hoàng hoảng sợ, kháng cự và truy hô.
Tùng và Kiệt bỏ trốn, anh Hoàng được người dân đưa đi cấp cứu.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Lại thêm một đối tượng lừa đảo dưới chiêu trò là chạy việc, chạy án.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc bắt và xử lý.
Số tiền đối tượng đã chiếm đoạt của các nạn nhân lên đến 5 tỷ 300 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu của Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Đắk Lắk.
Từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2018, để có tiền trả nợ do thua cá độ bóng đá.
Phạm Thanh Sơn, 33 tuổi, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã giả danh và loan tin với nhiều người rằng mình là cán bộ công an.
Có khả năng xin được việc làm, xin chuyển công tác trong các đơn vị của ngành công an và chạy được án.
Để mọi người tin tưởng, Sơn còn thuê các số điện thoại đẹp để sử dụng.
Thuê biệt thự hạng sang tại Hà Nội để ở và hẹn gặp những người có nhu cầu đến giao dịch.
Từ đó nhiều người, trong đó có không ít nạn nhân.
Ở tỉnh Đắk Lắc đã sập bẫy của Sơn.
Bước đầu, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk làm rõ.
Tổng số tiền các bị hại đã bị Sơn lừa đảo chiếm đoạt lên tới 5 tỷ 300 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ 4 đối tượng.
Chú tại tỉnh Bắc Giang, vận chuyển hơn 500 kg pháo các loại từ Lạng Sơn về Hải Dương tiêu thụ.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Quyền, Tạ Văn Đức.
Dương Văn Nguyên và Trần Văn Tân bị bắt quả tang khi đang tập kết 545 kg pháo.
Tại một bãi đất trống thuộc xã Lê Lợi, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Địa bàn giáp danh với huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Qua điều tra bước đầu xác định số pháo trên là của Nguyễn Văn Quyền và Tạ Văn Đức.
Ngoài một số pháo đã được thu gom từ nhiều tháng trước.
Vào sáng cùng ngày, các đối tượng đã thuê xe taxi đến cửa khẩu Lạng Sơn.
Mua về bán cho một số đối tượng của người Hải Dương.
Chúng tôi xin được tiếp tục thông tin về vụ việc trẻ mầm non.
Tại trường mầm non xã Xuân Nộn, Đông Anh, Hà Nội phải nhập viện.
Nghi do ngộ độc thực phẩm.
Hiện các cơ quan chức năng cho biết tính đến thời điểm hiện tại.
Đã có hơn 142 trẻ phải nhập viện, trong đó có hai trường hợp.
Đã phải chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để điều trị.
Theo đó, sáng ngày 15 tháng 11, một số trẻ tại hệ thống trường mầm non Xuân Nộn.
Có biểu hiện sốt cao, nôn nhiều, đi ngoài, nghi là ngộ độc thức ăn.
Liên tiếp từ chiều 15 tháng 11 đến rạng sáng 16 tháng 11.
Đã có thêm nhiều trẻ phải nhập viện, nâng con số trẻ phải nhập viện điều trị.
Lên đến hơn 140 em.
Theo các bác sĩ, đến trưa ngày 16 tháng 11, tình trạng các bệnh nhi đã ổn định.
Còn 10 cháu vẫn đang trong tình trạng sốt cao, có nguy cơ co giật.
Cho đến giờ phút này thì các cháu tinh thần về bệnh tật thì cũng tạm ổn.
Mà chưa có cái cháu nào có biểu hiện nguy kịch.
Tuy nhiên là về mặt.
Chuyên môn thì bệnh viện vẫn tiếp tục theo dõi.
Đặc biệt là đối với lại bệnh viện thì đây cũng chỉ là mới là bước đầu điều trị các cháu thôi.
Còn cái diễn biến tiếp theo thì cũng chắc chắn là phải điều trị theo phác đồ.
Và phải theo dõi sát các cái diễn biến tiếp theo của các cháu.
Sau khi xảy ra sự việc, phía cơ quan chức năng, Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân huyện.
Đã chỉ đạo tập trung nguồn lực, thiết bị y tế điều trị tốt nhất cho các bệnh nhi.
Đồng thời, Sở Y tế đã phối hợp với Trung tâm Y tế.
Phòng Y tế huyện Đông Anh đến trường nơi xảy ra vụ việc lấy mẫu thức ăn lưu.
Phun thuốc khử trùng, tẩy uế toàn khu vực trường.
Ngay từ chiều ngày 15, Sở Y tế đã chỉ đạo cho Chi cục An toàn thực phẩm.
Phối hợp với các phòng ban chức năng của huyện đến tận nơi mà có nghi rằng.
Các cháu ăn và liên quan đến ngộ độc để kiểm tra cơ sở vật chất.
Lấy mẫu để đem đi làm xét nghiệm để tìm rõ nguyên nhân.
Đại diện trường mầm non xã Xuân Nộn cho biết, bữa trưa ngày 14 tháng 11.
Các cháu được ăn buffet tại trường với các món xúc xích, bò sốt vang, xôi lệ phố, cơm rang.
Rau củ quả luộc, nước cam và sữa chua, bánh ngọt vào bữa chiều.
Công ty cung cấp bữa trưa buffet và thực phẩm hàng ngày cho trường là.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo An có địa chỉ tại thị trấn Đông Anh.
Hiện cơ quan chức năng đang lấy mẫu đi kiểm nghiệm. Tuy nhiên, theo ghi nhận ban đầu thì nguyên nhân ngộ độc.
Do các cháu bị nhiễm khuẩn đường tiêu hóa. Kết quả cụ thể đang chờ kết quả xét nghiệm từ mẫu thực phẩm.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bảo hiểm xã hội Việt Nam chủ trì phối.
Hợp với các bộ ngành, cơ quan liên quan xây dựng dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về cấp.
Quản lý và sử dụng thẻ bảo hiểm y tế điện tử. Thủ tướng yêu cầu thẻ bảo hiểm y tế phải có gắn chip.
Với giải pháp công nghệ do Việt Nam làm chủ, đảm bảo kết nối, liên thông, tích hợp an toàn và.
Chia sẻ dữ liệu với các bộ ngành địa phương liên quan. Trong 2 năm vừa qua, Bảo hiểm xã hội Việt.
Nam đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động nghiệp vụ và xây dựng thẻ bảo hiểm.
Y tế điện tử sẽ là một bước đột phá của ngành. Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ được phát hành đến với người dân theo đúng quy định.
Thưa quý vị, bóng đá có lẽ là trở thành một món ăn tinh thần rất là lớn đối với những người dân Việt.
Nam. Và vào lúc 19 giờ 30 phút tối ngày hôm nay thì tại sân vận động Mỹ Đình sẽ diễn ra trận đấu vòng bảng.
AFF Cup năm 2018 giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia. Tuy đây mới chỉ là trận đấu trong.
Khuôn khổ vòng bảng AFF Cup, tuy nhiên thì sức hút của trận đấu này thì vô cùng lớn. Ngay từ khi mở bán.
Vé thì người hâm mộ nước nhà đã phải xếp hàng thâu đêm để có thể mua được tấm vé.
Và người may mắn thì có trong tay chiếc vé để vào sân. Vậy những người chưa có cơ hội sở hữu tấm vé.
Của trận đấu tối nay thì cũng khó có thể có được vé, vì trước trận đấu diễn ra chỉ vài tiếng đồng hồ thôi.
Thì giá của các cặp vé vẫn được các phe vé hét với giá khá cao. Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Về tình hình giá vé trước trận đấu ngày hôm nay.
Nhiều người cầm trên tay những cặp vé theo dõi trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Đứng trước khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Khi người hâm mộ đi qua đây, những người này lập tức tiếp cận để giao bán vé.
Để có cơ hội vào sân theo dõi trận đấu, người hâm mộ phải bỏ ra 1, 2, thậm chí là 3 triệu đồng.
Cho các cặp vé khác nhau.
Càng sát giờ bóng lăn, những cặp vé này lại càng được giao bán với giá trên trời.
Khán đài gì ạ? Khán đài A, tầng 1, cửa số 5. Anh lấy cửa B không? B là bao nhiêu anh? B triệu 8. B triệu 8 á.
Với số tiền bỏ ra quá lớn để sở hữu tấm vé vào sân theo dõi trận đấu.
Nhiều người hâm mộ phải lắc đầu ngao ngán.
Để tránh tình trạng mua vé với giá cao và vé giả.
Người hâm mộ nên trực tiếp đến các điểm bán vé chính thức để mua vé.
Vâng, thưa quý vị, bên cạnh những hình ảnh vừa rồi thì trước thềm các trận đấu quan trọng.
Tại AFF Cup năm 2018 diễn ra thì cũng rất đông cổ động viên và người hâm mộ nước nhà.
Đã đổ xuống khu vực trước sân vận động để chuẩn bị tinh thần cổ vũ cho đội nhà của chúng ta.
Với niềm tin chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Và thay mặt cho những người làm chương trình, xin chúc cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta.
Sẽ có những pha ghi bàn đẹp mắt và giành chiến thắng rực rỡ trong vòng bảng AFF Cup năm 2018 ngày hôm nay.
Và chắc chắn kết quả của trận đấu cùng với cảm xúc của người hâm mộ.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và phát sóng trong bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng đến với những thông tin văn hóa giải trí từ trường quay phía Nam.
trong nhịp sống hai mươi bốn h bảy
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này để đồng hành cùng Nhịp sống 24/7.
Thưa quý vị, trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị về vẻ đẹp.
Của bờ sông Trà Khúc, Quảng Ngãi trong mùa hoa cỏ lau trắng muốt.
Tuy nhiên, trước tiên Diễm Loan xin được mời quý vị cùng điểm qua những tin vắn trong ngày.
Khoảng 11 giờ trưa hôm nay ngày 16 tháng 11, người dân phát hiện lửa bùng phát tại xưởng hàng cơ khí.
Ở địa chỉ E11318, quốc lộ 50, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh nên hô hoáng.
Trong lúc cố gắng chữa cháy, hai người đã bị bỏng, được đưa ra ngoài nhanh chóng chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó điều nhiều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và dập tắt ngọn lửa, không để cháy lan sang các xưởng lân cận.
Tuy nhiên nhiều tài sản trong xưởng hàng cơ khí đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được điều tra làm rõ.
Sáng nay ngày 16 tháng 11, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã tổ chức lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã gửi lời chúc mừng đến hơn 85.000 thầy cô giáo.
Cán bộ quản lý, nhân viên đang công tác trong ngành giáo dục.
Dịp này, Thành phố Hồ Chí Minh tuyên dương 19 cá nhân có thành tích xuất sắc cũng như nhận được bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cá nhân được Bộ Giáo dục Đào tạo tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã tặng cờ thi đua xuất sắc cho 6 tập thể.
Bằng khen cho 42 tập thể và 49 cá nhân ở thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp giáo dục.
Thưa quý vị, trong 2 tháng 8 và 9 thực hiện thu phí đậu ô tô dưới lòng đường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết số phí thất thoát tương đương ước tính là 85% và 90.
Tương đương khoảng là 1,5 tỷ đồng.
Và 880 triệu đồng.
Giải pháp nào trước sự thất thu đáng báo động trên?
Ghi nhận của Nhịp sống 24/7. Với mức phí tính tăng lũy tiến theo giờ chứ không theo lượt như hiện nay.
Đang áp dụng cho hai nhóm là ô tô dưới 9 chỗ, xe tải dưới 1,5 tấn.
Và ô tô từ 10 chỗ trở lên, xe tải trên 1,5 tấn đến dưới 2,5 tấn.
Hình thức thu hộ hiện đã bị ngưng.
Chỉ thực hiện hoàn toàn thông qua ứng dụng MyParking và tin nhắn SMS. Hai phương pháp này không được đánh giá khả thi để thu phí. Nào giờ tôi xài là mạng Mobi.
hai phương pháp này không được đánh giá khả thi để thu phí

Một số khu vực việc thu phí ô tô theo giờ chưa được quan tâm.
Cụ thể là giờ giấc thu phí không đảm bảo, nhân viên chỉ làm việc theo giờ hành chính.
Trong khi quy định việc thu phí diễn ra từ 6 giờ đến 0 giờ mỗi ngày.
Xe vào vị trí đậu nhưng nhân viên chậm hướng dẫn, hỗ trợ.
Trong việc cài đặt phần mềm cho tài xế dẫn đến thất thu.
Tuy nhiên, để nâng cao hiệu quả của việc thu phí đậu xe ô tô theo giờ.
Cần xem xét dưới nhiều góc độ.
Chúng ta có hai cái hướng giải quyết, hai cách tiếp cận đó.
Một tức là về phía quy hoạch.
Và như vậy thì anh phải tính cái chi phí đó như thế nào để anh tính ra cái giá.
Chứ không nên là tùy tiện với giá nào thì có thể là có lợi.
Hoặc là có thể thu được vốn.
Cái lộ trình đó phải gắn liền với cái lộ trình phát triển thành phố.
Để mà ngăn chặn cái chuyện tăng cái xe ô tô con vào trong trung tâm.
Theo đại diện phòng quản lý và khai thác hạ tầng giao thông đường bộ.
thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Hiện sở đang tiếp tục làm việc với Ủy ban Nhân dân.
Các quận 1, quận 5 và quận.
10 yêu cầu chấn chỉnh lại thời gian làm việc của nhân viên tại các bãi đổ.
Sở Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục tăng cường việc tuần tra, xử lý các vi phạm.
Và yêu cầu các quận tổ chức xử lý đối với những hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, sau một thập kỷ hình thành và phát triển.
Doanh nghiệp xã hội đã góp phần rất lớn trong việc giúp cho chính phủ.
Giải quyết các vấn đề về xã hội.
Tuy nhiên, các khó khăn về nguồn vốn cũng như về nhân sự quản trị.
Đang là những thách thức cho các.
Doanh nghiệp này. Đây là một doanh nghiệp xã hội tạo việc làm cho người khuyết tật.
Thông qua những công việc đơn giản để hoàn thành một chiếc đèn đuổi mũi.
Doanh nghiệp này không chỉ tạo việc làm cho người khuyết tật.
Mà còn giúp họ tạo ra những sản phẩm mang tính thực tế cao trong cuộc sống.

Thì chủ yếu là bên dân kỹ thuật nhiều, là nên là cái bên chỗ các vấn đề mà đi thị trường mà bán hàng á, là bên mình nói chung là cũng còn khó khăn nhiều, vì chủ yếu là.
Chủ yếu là bên mình sản xuất còn khó khăn, còn bên đi thị trường là nhờ chủ yếu nhờ là các bạn bên kinh doanh hoặc là các anh.
Chị cô chú rồi quen biết nhiều rồi người ta giới thiệu cho. Trong 10 năm qua, các doanh nghiệp xã hội đã giúp.
Các cơ quan chính phủ phục vụ các mục tiêu về xã hội cũng như môi trường.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế thì hiện nay mô hình doanh nghiệp xã hội.
Vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là các vấn đề về nguồn vốn hoạt động.
Cũng như các chính sách hỗ trợ và giúp cho doanh nghiệp này tiếp cận các nguồn vốn.
Một là cơ chế về vay vốn của các doanh nghiệp xã hội.
Đặc biệt là trong các cái nguồn vốn, các nguồn quỹ nó gắn với xã hội của các tổ chức nhà nước.
Cái thứ hai là phải có những quy định về luật pháp một cách rõ ràng.
Và hỗ trợ tốt nhất để các doanh nghiệp người ta được tiếp cận được nguồn tài trợ.
Trong nước và đặc biệt là ngoài nước.
Hiện nay, số lượng các doanh nghiệp phục vụ việc cộng đồng đã tăng dần.
Và chiếm từ 3 đến 5% số lượng doanh nghiệp đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy vậy, thực tế số lượng này đang hoạt động thiếu bền vững bởi những lý do kể trên.
Chính vì vậy, đơn giản hóa các thủ tục cho nhóm doanh nghiệp đặc thù này.
Có thể tiếp cận nguồn vốn là chính sách quan trọng hàng đầu hiện nay.
Để phát huy được chức năng của họ với xã hội cũng như với những đối tượng lao động đặc biệt.
Thưa quý vị, cứ đến tháng 11, trên khắp các bãi bồi ở sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Hoa cỏ lau còn gọi là hoa bói, dệt thành từng thảm trắng muốt, lãng mạn và say đắm.
Cảnh tượng này từng trở thành cảm hứng trong thi ca.
Cũng như để lại những mảnh ký ức khó quên cho những người con xa xứ.
Dịp cuối thu, mùa hoa cỏ lau bừng nở, thắp sáng màu trắng tinh khôi phủ kín khắp các bãi bồi ven sông Trà Khúc.
Từ trên tuyến đường du lịch Mỹ Trà, Mỹ Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Du khách có thể chiêm ngưỡng bức tranh thiên nhiên tuyệt tác với cánh đồng hoa cỏ lau bạt ngàn.
Với đôi vợ chồng trẻ Đỗ Ánh Ngọc, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Mùa bói năm nay càng có ý nghĩa hơn khi nợ đúng dịp họ chụp ảnh cưới.
Cho nên hai đứa cũng tận dụng ở đây.
Một vài bức ảnh có kỷ niệm với quê hương.
Hoa cỏ lau là màu trắng, có vẻ đẹp và rất là tinh khiết.
Em cũng chọn một bộ váy cưới màu trắng để phù hợp với màu hoa cỏ lau.
Dưới cái nắng dịu nhẹ của ngày chớm đông.
Cánh đồng hoa cỏ lâu dài nở màu trắng buốt tinh tươm.
Cho con người ta một cảm giác bình yên đến khó tả.
Quên đi những tất bật của đời thường.
Cũng lần đầu tiên tới đây thôi.
Cũng rất là bất ngờ về cái vẻ đẹp của nơi đây.
Thì là so với các loại hoa khác thì hoa cải lau nó có màu trắng, nhìn.
Rất là tinh khiết, nhẹ nhàng, giống như con gái của mình vậy.
Hoa cỏ lau, người dân địa phương còn gọi là hoa bói.
Thường ra hoa lúc vừa nắng vừa mưa.
Không có lũ, hoa sẽ càng đẹp hơn vì không bị nhấn chìm.
Năm nay mùa lũ ở Quảng Ngãi đến muộn.
Hoa bói nở nhiều.
Theo các bạn trẻ.
Thời điểm thích hợp nhất để chiêm ngưỡng và chụp ảnh loài cỏ dại này.
Là khoảnh khắc bình minh hoặc hoàng hôn.
Mọi năm trước là thường thường là mùa mưa nó tới rất là sớm.
Nên là mình mùa lan nó rất thời gian nó rất ngắn.
Nên mình không có thể xem được những hình ảnh đẹp như vậy được.
Năm nay là do trời nó nắng.
Nên là có la mặt lên đài rất là nhiều.
Nên là có một khung cảnh rất là đẹp.
Để mình xem những bức ảnh đẹp và quay những đoạn video rất là đẹp.
Bức tranh quê mộc mạc mà sâu lắng.
Mê hoặc lòng người bên dòng sông Trà Khúc.
Giữa khoảnh khắc giao mùa cuối thu đầu đông.
Tận mắt chứng kiến thì mới thấy được vẻ đẹp của loài hoa dại này.
Trắng muốt bay phảng phất trong gió.
Mới cảm nhận được sức sống kỳ diệu của chúng ở những bãi bồi bên sông.
Từ bao đời nay.
Với hàng ngàn hộ dân sống ở vùng hạ lưu sông.
Thì cây bói chính là cứu tinh.
Để giữ cho vùng đất này tránh được sự tàn phá.
bởi cơn cuồng nộ của thủy thần.
Nhịp sống 24/7 xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Cảm ơn Coca-Cola đã đồng hành cùng với chương trình này.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng quay trở lại với trường quay ở Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.
Sau ít phút dành cho quảng cáo.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Lễ trao giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ 13.
Được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hơn 80.000 cư dân bang Tamil Nadu ở Ấn Độ.
Đã phải đi sơ tán do cơn bão Gaza.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Cho ý kiến về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Qua thảo luận.
Các đại biểu nhất trí rất cao về sự cần thiết ban hành luật.
Và nhấn mạnh dự thảo luật đã thể chế hóa nghị quyết số 20 NQTVK.
Về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trong tình hình mới, kịp thời chủ động ứng phó với thực trạng.
Sử dụng rượu bia đang ở mức cao, có xu hướng gia tăng nhanh.
Ở mức có hại đáng báo động.
Góp ý kiến vào dự thảo luật, một số đại biểu cho rằng.
Phòng chống tác hại rượu bia phải thực hiện một cách triệt để.
Mà không nên ngụy biện bằng người uống có trách nhiệm.
Hoặc bất kỳ một lý do nào khác.
Tôi đồng ý cao với sự cần thiết ban hành luật.
Và tên gọi ở phương án 1, đặc biệt là những chế định chặt chẽ.
Nhằm hạn chế tối đa việc quảng cáo bia rượu.
Phải trả nó về đúng với bản chất nguy hại vốn luôn chực chờ.
Và hễ khi hưng phấn, cố tình vượt lằn ranh giữa lợi và hại.
Thì nó sẽ lấy dần lấy mòn tâm sức hoặc lấy đi mãi mãi.
Những người thân yêu của chúng ta.
Từ những lý do trên.
Việc quảng cáo bia rượu phải bị cấm trong tất cả các chương trình.
Trên báo nói, báo hình, báo điện tử, mạng xã hội.
Chứ không chỉ riêng các chương trình thể thao, văn hóa, sân khấu.
Điện ảnh dành cho thiếu nhi như quy định tại điểm B khoản 1 điều 11.
Luật phải điều chỉnh đồng thời cả hai biện pháp.
Cả giảm cung và giảm cầu.
Chứ không chỉ tập trung vào khâu giảm cầu.
Thì hiệu quả sẽ thấp và không phù hợp với mối quan hệ cung cầu.
Theo quy luật thị trường.
Và muốn giảm tiêu dùng thì phải giảm cả cầu.
Và giảm cả cung. Do đó tôi đề nghị sửa.
Biện pháp quản lý việc cung cấp rượu bia.
Tại khoản 1 điều 1 thành biện pháp giảm cung cấp.
Giảm tính sẵn có và tính dễ tiếp cận.
Của rượu bia để đảm bảo toàn diện.
Và cân đối với các biện pháp giảm cầu.
Liên quan đến quy trình cấm bán bia trên mạng internet.
Tại khoản 3 điều 20 dự thảo luật, đại biểu Phan Thái Bình.
Đoàn Quảng Nam cho rằng quy định sẽ tạo ra những mâu thuẫn.
Trong nguyên tắc của pháp luật và bất cập trong thực tiễn.
Không phù hợp với loại hình thương mại điện tử hiện nay.
Việc liên kết viện dẫn một sản phẩm rượu.
Thuộc ngành nghề kinh doanh có điều kiện để đưa vào dự thảo luật.
Cấm cả sản phẩm bia không thuộc ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Là không đảm bảo tính thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Của Việt Nam. Bán hàng trên mạng internet là kênh bán lẻ.
Minh bạch rõ ràng với các giao dịch diễn ra công khai.
Và được lưu trữ chứng từ điện tử đầy đủ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động quản lý nhà nước.
Bao gồm cả việc yêu cầu người tiêu dùng xác nhận.
Độ tuổi đảm bảo người tiêu dùng mua bia có độ tuổi.
Đáp ứng theo yêu cầu của luật trước khi đăng nhập vào trang điện tử.
Việc này thực sự có thể bảo vệ người tiêu dùng tốt hơn.
Trong việc đối phó với các hành vi bán bia cho trẻ vị thành niên.
Và đảm bảo phù hợp, hợp pháp của bia được bán cho người đủ điều kiện.
Do vậy tôi đề nghị bỏ quy định không được bán bia trên mạng.
Internet quy định tại khoản 3 điều 20 của dự thảo luật.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu cũng đề nghị.
Luật cần tập trung vào một số nội dung lớn mang tính chất định hướng.
Như làm tốt công tác giáo dục truyền thông, thay đổi hành vi sử dụng.
Đồ uống có cồn, can thiệp có mục tiêu vào các nguy cơ.
và việc lạm dụng rượu bia, tập trung hành lang pháp lý.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ rượu bia giả, kém chất lượng.
Bên cạnh đó, đối tượng cần tập trung điều chỉnh và hướng đến.
Là những người chưa đủ 18 tuổi.
Sáng nay, đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2018.

Thôn Vĩnh Sơn có 7 dân tộc anh em sinh sống.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của chính quyền địa phương.
Nhân dân trong thôn đã đoàn kết đồng lòng thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Về kinh tế xã hội, đặc biệt trong đó là việc phát huy dân chủ.
Tích cực tham gia giám sát và phản biện xã hội, góp phần xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Kết quả năm 2018, thôn có 273 gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Các hộ trở lên thực hiện tốt các quy định về nếp sống văn minh.
Trên 98% trẻ em trong độ tuổi đi học được đến trường.
Trên 80% số hộ có thẻ bảo hiểm y tế.
Đến dự và chung vui với bà con nhân dân thôn Vĩnh Sơn.
Trong không khí vui tươi, tưng bừng của ngày hội đại đoàn kết toàn dân.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng gửi tới toàn thể bà con lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Tôi cũng đã được nghe báo cáo là xã Vĩnh Phúc của chúng ta là xã đầu tiên của tỉnh Hà Giang đạt cái thành tích là chỉ tiêu là cái xã xây dựng nông thôn mới trong toàn tỉnh. Tôi xin biểu dương và chúc mừng những thành tích.
Và kết quả của cả khu dân cư đã được trong thời gian vừa qua. Thời gian tới, tôi mong muốn các cấp lãnh đạo tỉnh Hà Giang, huyện Bắc Quang và cấp ủy, chính quyền, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Giang, các tổ chức đoàn thể xã Vĩnh Phúc, thôn Vĩnh Sơn tiếp tục động viên nhân dân tăng cường sức mạnh.
Đại đoàn kết, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội của địa phương.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước của nhân dân.
Khích lệ động viên những điển hình tiên tiến, những tập thể và cá nhân tiêu biểu tạo đà thi đua mới.
Tiếp tục động viên nhân dân tích cực tham gia.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng chính quyền và xây dựng các tổ chức chính trị xã hội trong sạch vững mạnh.
Cùng chung tay xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Đặc biệt là tham gia tích cực các hoạt động thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ.
Mà nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 16 của tỉnh Hà Giang đã đề ra.
Tại ngày hội, Thượng tướng Tô Lâm cùng Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh.
Và Bí thư Tỉnh ủy Triệu Tài Vinh đã trao tặng các phần quà cho thôn và một số gia đình chính sách trên địa bàn thôn Vĩnh Sơn.
Kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ngày hội đại đoàn kết ở khu dân cư trong cả nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải báo chí.
Vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ 13 năm 2017-2018.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc năm nay đã nhận được hơn 1.500 tác phẩm dự thi ở 5 thể loại.
Báo in, báo điện tử, phát thanh truyền hình và ảnh báo chí của gần 200 cơ quan báo chí ở trung ương và địa phương.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải cho 76 tác phẩm xuất sắc.
Đây là những tác phẩm ấn tượng, nổi bật bởi những phát hiện, ý tưởng có giá trị.
Truyền tải tới xã hội cộng đồng những thông điệp mang tính xây dựng cao, góp phần cổ vũ và phát huy đoàn kết, sức sáng tạo trong nhân dân.
vì mục tiêu chung xây dựng, củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ 13 năm 2017-2018 tiếp tục khẳng định đây là một giải báo chí truyền thống với sự tham gia tích cực của hệ thống báo chí Việt Nam.
Qua đó đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc ở các cấp, các ngành, các địa phương, đơn vị trong cả nước.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến chúc mừng các thầy giáo, cô giáo tại một số học viện, trường trong Công an Nhân dân.
Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao những nỗ lực của học viện trong suốt hơn 50 năm qua.
Các thế hệ thầy giáo, cô giáo đã không ngừng nỗ lực, cố gắng vượt qua mọi khó khăn, xây dựng học viện trở thành một trong những trung tâm đào tạo.
Nghiên cứu khoa học hàng đầu của ngành và trong lộ trình phấn đấu trở thành cơ sở giáo dục trọng điểm của quốc gia.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tới các thế hệ thầy giáo, cô giáo, cán bộ công nhân viên trong học viện.
Chúc mừng Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của toàn thể cán bộ, giáo viên trong học viện.
Bước đầu khẳng định vị thế, vai trò trong hệ thống các học viện, trường Công an Nhân dân và với xã hội.
Đồng chí Thứ trưởng cũng mong muốn và yêu cầu học viện phát triển lớn mạnh hơn nữa.
chúc mừng học viện chính trị công an nhân dân thứ trưởng nguyễn văn thành cũng đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của toàn thể cán bộ giáo viên trong học viện